Bắt gặp trong cuộc sống, những câu chuyện, những hình ảnh và những hành động có tác động đánh thức và lan tỏa trong cộng đồng.
Đó không cần là những bài học đạo đức to tát hay là những lời hô hào hoa mỹ.
Câu chuyện về một nam sinh nhặt rác hàng tiếng dưới mưa ở Long An vừa qua đã thực sự làm nhiều người xúc động.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện này trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.
Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện clip dài hơn một phút ghi lại cảnh một nam sinh dừng xe dưới mưa để thông cống thoát nước.
Dưới trời mưa nặng hạt, một cậu học sinh đã dùng tay không móc rác, đất cát chặn ở miệng cống ra để nước mưa dễ tiêu thoát.
Sau khi khơi thông miệng cống thứ nhất, nam sinh này tiếp tục đến khơi thông cống thoát nước tiếp theo ở gần đó.
Hành động đẹp của cậu học trò đã nhận được hàng ngàn lời khen từ cộng đồng mạng.
Hoan hô hành động đẹp của em học sinh.
Một hành động thật đẹp, một nhân cách đẹp, em xứng đáng là chủ nhân tương lai của đất nước.
Đất nước mình cần những người như em.
Thật ý nghĩa, có thể đây là kỷ niệm thắp sáng một tương lai.
Một việc làm nhỏ, tác động lớn, cháu thật đáng yêu.
Xem qua clip này, người lớn chúng ta nên suy nghĩ lại.
Ý thức tốt, các bạn nhỏ nên học tập, thậm chí người lớn chúng ta cũng phải học theo vì một Việt Nam tốt đẹp hơn.
Nhân cách cao đẹp, mong mọi điều tốt đẹp đến với em và gia đình.
Cậu bé đi xe đạp dọn rác, thế mà có những cậu lớn đi ô tô lại ném rác ra ngoài đường đấy.
Qua tìm hiểu thông tin, em học sinh tên Phạm Trọng Đạt, sinh năm 2008, là học sinh lớp 6 trên 1, trường Trung học cơ sở Long An, Long Thành.
Đạt hiện đang ở cùng ông bà tại xã Long An, Long Thành, Đồng Nai.
Do mẹ đi làm thuê ở xa nên bé ở với ông bà.
Đa phần, cư dân mạng đều cho rằng cảm giác đầu tiên khi xem clip móc dọn rác trong mưa là vui, là yêu thương trìu mến.
Nhưng liền sau đó là cảm giác xấu hổ khi nhìn cậu bé và ngẫm lại mình.
Vẻ thản nhiên như không của.
Nam sinh khi làm việc đó cho thấy, đối với cậu, hành vi này chỉ là chuyện bình thường, cậu vẫn làm hàng ngày.
Và dọn rác nơi công cộng là việc đương nhiên.
Còn gì đẹp bằng khi con người làm việc tốt một cách hồn nhiên, chẳng cần cân nhắc, nghĩ ngợi.
Cảm động trước hành động của em.
Tưởng chừng đơn giản nhưng lại là hành động đẹp, cần gì cao siêu đâu.
Con xứng đáng là mầm non tương lai của đất nước.
Mong là các cha, các mẹ, các anh chị đi đường vứt rác bừa bãi, nhìn mà xấu hổ dần là vừa.
Biểu dương kịp thời đúng lúc mang tính giáo dục cao cần phát huy.
Việc làm của cháu thật đáng hâm mộ.
Cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn từ những đóng góp nhỏ nhất của mỗi người với xã hội.
Động viên khích lệ đúng thời điểm, tạo một tâm lý cực kỳ tích cực cho cậu bé trên con đường đời sau này.
Việc làm của cậu bé như một nốt nhạc trong trẻo thánh thót, như tia sáng vui vẻ nhảy nhót, làm bức tranh cuộc đời trở nên có ý nghĩa.
Ngẫm ở đời, ai cũng sẽ chọn việc nhẹ nhàng.
Gian khổ sẽ dành phần ai?
Cuộc sống luôn nhiều màu sắc, tốt xấu đan xen.
Nhưng với những người lớn, hàng ngày phải vật lộn với lo toan, đối mặt với nhiều chuyện tiêu cực, với thói hư tật xấu của người đời.
Clip mấy chục giây như dòng nước mát làm dịu tâm hồn.
Nó khiến ta nhẹ nhõm, an vui, thấy tin yêu hơn, thấy cuộc đời dù nhiều nhọc nhằn u ám nhưng vẫn đáng sống biết bao.
Bạn nghĩ sao về hành động đẹp của cậu học trò dưới mưa?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A cổng Truyền hình Công an.
Thưa quý vị và các bạn, đợt dịch Covid-19 vừa qua, thành phố Hà Nội đã cho dỡ bỏ biển cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi trên 10 tuyến phố.
Sau khi hoạt động xã hội trở lại bình thường thì việc đồng loạt dỡ bỏ này lại cho thấy có nhiều tồn tại bất cập tại một số tuyến phố.
Và một trong số ấy chính là.
Đặc sản ùn tắc đã quay trở lại.
Và nhiều người đã phải tỏ rõ sự ngao ngán mỗi sớm mỗi tối, bất kể là giờ tan tầm hay không.
Tình trạng kẹt cứng lại gây ra rất nhiều phiền toái, thậm chí là nghiêm trọng.
Đặc biệt là ở những tuyến phố có các bệnh viện lớn thì việc các phương tiện dừng đỗ đón trả khách bát nháo hỗn loạn rất có thể gây ảnh hưởng đến việc cứu chữa kịp thời cho người bệnh.
Phố Phủ Doãn, Hà Nội.
Biển báo cấm một chiều xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi được dỡ bỏ.
Và khi mọi hoạt động xã hội trở lại bình thường thì ngay lập tức khung cảnh phố Phủ Doãn hỗn loạn như thế này.
Các hãng taxi lũ lượt đi vào, ngang nhiên dừng đón trả khách.
Và xe buýt buộc phải chôn chân chờ đợi như thế nào.
Đông quá không có chỗ đỗ thì họ tiến lên, họ quay đầu không quay lại.
Chúng ta thiếu các biện pháp dự phòng khi mà sau khi chúng ta dỡ bỏ như vậy.
Cụ thể là ở đây là thiếu cái hình dung là việc taxi sẽ dừng chờ khách ngay trong phạm vi phụ cận ngay trước cổng bệnh viện.
Mặt đường hẹp nên phố Phủ Doãn thường quá tải vào giờ cao điểm.
Trong khi cánh tài xế taxi thì đủ.
Chiêu trò liên tục quay đầu tìm kiếm khách hàng.
Nên các phương tiện thường xuyên trong trạng thái cài răng lược.
Thậm chí các xe hợp đồng còn ngang nhiên trả khách ngay giữa đường.
Trên tuyến phố có hai bệnh viện lớn là Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện Việt Đức.
Nên nhu cầu cấp cứu là rất lớn.
Song trở nên bất lực trước màn dàn trận của xe taxi, xe hợp đồng.
Chúng ta biết khi mà người bệnh ở trong tình trạng cấp cứu.
Thì có khi phải giành giật từng giây từng phút để giữ lấy mạng sống của bệnh nhân.
Mà khi xe cấp cứu đến cổng bệnh viện lại vướng phải.
Ùn tắc giao thông do taxi khiến cho xe không lưu thông được.
Thì đó là một tình trạng rất đáng quan ngại.
Thì tôi nghĩ đây là cái vấn đề mà cả phía bệnh viện cũng như phía chính quyền địa phương cần quan tâm.
Theo các chuyên gia giao thông.
Thành phố đồng loạt dỡ bỏ biển cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi.
Nhưng lại chưa có phương án dự phòng khi tình huống ùn tắc xảy ra.
Đặc biệt là tình trạng dừng đỗ đón trả khách tại các cổng bệnh viện.
Vẫn luôn là vấn đề nhức nhối mà chưa được giải quyết triệt để.
Dẫn đến giao thông trở nên bát nháo, hỗn loạn.
Trong khi xe cá nhân thì ngày càng gia tăng.
Và theo các chuyên gia giao thông.
Nên chăng cần hạn chế xe ô tô cá nhân khi lưu thông trên tuyến phố Phủ Doãn?
Tôi nghĩ là vẫn có thể thực hiện cái biện pháp là phát phù hiệu.
Cho những cái hộ dân sống trên tuyến phố này mà có ô tô.
Để họ có thể đặc biệt qua lại trên tuyến phố.
Nhưng những xe ô tô vãng lai thì không cho đi lại trên tuyến phố này.
Là thứ nhất.
Thứ hai, cái biện pháp mà phía bệnh viện cũng như chính quyền địa phương.
Phải làm và làm rất triệt để.
Đó là phải rời những cái chỗ mà taxi dừng đỗ chờ khách.
Nó phải cách cái cổng bệnh viện ra.
Ít nhất là mỗi bên 100 mét.
Thậm chí là có thể xa hơn.
Để tránh tuyệt đối không xảy ra cái tình trạng là taxi dừng chờ khách.
Và gây ra ùn tắc ngay trước cổng bệnh viện như hiện nay.
Việc dỡ bỏ biển.
Cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi.
Đã tạo điều kiện kinh doanh vận tải thuận lợi hơn.
Sau đợt dịch Covid-19 vừa qua.
Song việc đồng loạt dỡ bỏ mà chưa khảo sát thực tế.
Đã lộ ra những bất cập như thế này.
Thưa quý vị và các bạn.
Cho đến thời điểm này thì dư luận cả nước vẫn chưa hết bàng hoàng.
Sau cái chết thương tâm của một bé 5 tuổi tại tỉnh Nghệ An.
Nghi can gây ra cái chết.
Của cháu bé điều đáng nói lại là nạn nhân của game online.
Vì nghiện game, làm theo game.
Nên đã đem giấu bé trai 5 tuổi dẫn tới kết cục đáng tiếc.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy những hệ lụy khó lường.
Từ tình trạng trẻ nghiện game online.
Rõ ràng câu chuyện này đã là một vấn nạn từ nhiều năm trở lại đây.
Vậy bây giờ chúng ta cần phải nhìn nhận như thế nào?
Và các bậc phụ huynh cần phải làm gì?
Để giúp con mình có thể thoát khỏi những cám dỗ từ game online.
Xung quanh vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hồng Thu.
Là Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Mai Hương.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi thì xin mời bác sĩ.
Cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn.
Bé trai 5 tuổi, trú tại xã Quỳnh Tam, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Đã bị người hàng xóm là nam sinh lớp 11 ở cùng xã đem bắt vào rừng.
Theo lời khai của nghi phạm này.
Do nghiện game nên đã bắt bé trai đi giấu theo nội dung game trốn tìm.
Để sau đó đi tìm để lập công.
Tuy nhiên, do thấy người nhà bé đi tìm và xã cũng phát loa tìm kiếm.
Nghi phạm hoảng sợ đã không dám tự đi tìm bé như ý định ban đầu.
Cho đến khi nghi phạm dẫn đường đưa công an tới địa điểm giam giữ bé thì cháu đã tử vong.
Tháng 5 năm 2019, một nam thanh niên xông vào trường tiểu học Đông Lương.
Huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa, dùng dao đâm chém loạn xạ vào học sinh.
Sự việc đã khiến một học sinh lớp 5 tử vong.
Bốn học sinh và một cô giáo bị thương.
Điều tra của công an cho thấy.
Nam thanh niên này có biểu hiện nghiện game, đối tượng không có việc làm, ít nói, thường nhốt mình trong phòng chơi game.

Thế thì bà có suy nghĩ như thế nào về sự việc đáng tiếc này ạ?
Chơi game quá nhiều có thể gây ra những vấn đề nghiêm trọng về thể chất và tinh thần.
Một số trường hợp thì có thể là dẫn tới cái chết.
Cái tai nạn do game ấy thì có thể xảy ra ở khắp nơi trên toàn thế giới.
Chẳng hạn như là một thiếu niên 17 tuổi người Philippines đã sát hại người bà 68 tuổi của mình.
Chỉ vì bà làm gián đoạn cái trò chơi của mình.
Ở Philadelphia có một người cha 28 tuổi đánh con 17 tháng tuổi của mình đến chết.
Anh ta đánh con đến chết, sau đó đặt đứa con sang phòng bên cạnh.
Rồi để làm giả hiện trường và sau đó là bỏ trốn.
Và cái người cha này sau đó đã bị kết án tù 20 năm, 22 năm.
Một cái thiếu niên 17 tuổi người Nga sau khi chơi game liên tục trong hơn 22 ngày liên tục.
Đã bị chết ngay tại quán internet.
Do là những cái chế tài về game bạo lực hiện nay.
Thì nó là một cái thách thức rất lớn cho cái ngành công nghiệp sản xuất game.
Và thu nhập của nhiều quốc gia.
Bởi vậy mà trước khi có một cái câu trả lời rõ ràng là.
Trò chơi video bạo lực có kích hoạt bạo lực trong cái thế giới thực hay không?
Thì mỗi cá nhân, gia đình trước hết hãy tự bảo vệ cho mình trước khi quá muộn.
Một vài ví dụ ở trên thế giới và một vài câu chuyện ở Việt Nam.
Thì có thể cho chúng ta thấy rõ ràng là game online.
Đặc biệt là những game có liên quan đến yếu tố bạo lực.
Thì có thể ảnh hưởng rất lớn đến tâm sinh lý, sự phát triển của đặc biệt là thanh thiếu niên.
Từ thực tế công việc mà bác sĩ tiếp xúc ở bệnh viện Tâm thần Mai Hương.
Thì bác sĩ đánh giá như thế nào về tình trạng trẻ nghiện game online hiện nay ạ?
Nghiện game lan nhanh không khác gì một bệnh dịch.
Một số người trẻ nhập viện điều trị.
Cái số lượng người trẻ nhập viện thì đang ngày càng gia tăng.
Trả lời cho câu hỏi làm thế nào để ngừng lại thì là vấn đề không hề đơn giản.
Cái người nghiện thì rất là giỏi che giấu bệnh.
Và gia đình thì người thân thì lại có xu hướng là né tránh.
Không muốn nhắc tới cái việc đó.
Đây là cái lý do mà khiến cho nghiện game không được phát hiện sớm.
Cho tới khi tình hình đã trở nên quá là tệ.
Làm thế nào để bản thân người nghiện thừa nhận sự thật?
Và hợp tác để thay đổi thì đó là một cái điều rất là cần thiết.
Để cho người đó hồi phục tốt.
Như bác sĩ vừa mới chia sẻ là bản thân những cái người mà nghiện game online.
Họ cũng tìm những cách để có thể che giấu về tình trạng của mình.
Và gia đình thì cũng khó có thể phát hiện.
Thế thì có những cái biểu hiện như thế nào để chúng ta có thể nhận biết?
Là đứa trẻ ấy đang có những biểu hiện về nghiện game online ạ, thưa bác sĩ?
Hiệp hội Tâm thần Hoa Kỳ đã xác định những các cái.
chứng tỏ là những cái dấu hiệu chứng tỏ là những cái dấu hiệu
Nghiện game và cần được theo dõi.
Chẳng hạn như khi trẻ chơi game liên tục không ngừng nghỉ.
Một khi đã hoàn thành cái trò chơi này thì lại muốn chơi tiếp cái trò khác.
Và cái thời gian chơi game nó choán hết cái thời gian trong ngày của trẻ.
Khi mà không được chơi game nữa thì thường có cái biểu hiện là.
Bồn chồn bứt rứt, cáu kỉnh, lo âu, buồn chán, trầm cảm.
Và người đó có thể buông bỏ tất cả mọi việc để chơi game.
Cho dù là cái công việc đó nó có quan trọng.
Đến đâu. Người đó tự hứa là sẽ chơi, là sẽ ngưng lại không chơi nữa.
Nhưng mà vẫn cứ tiếp tục để chơi.
Người đó biết rõ tác hại nhưng mà vẫn cứ tiếp tục để chơi.
Người đó làm bị mất đi các cái sở thích mà trước đây vẫn từng là yêu thích.
Chẳng hạn như là thể thao hoặc là giải trí du lịch, vân vân.
Tiếp tục chơi mặc dù là biết rõ mọi thứ.
Biết rõ là mình cũng đang lừa dối gia đình.
Lừa dối về cái thời lượng.
Chơi game của mình.
Sử dụng game như là một cái cách để thoát khỏi cái tâm trạng xấu.
Như là bất lực hoặc là lo lắng, mặc cảm, vân vân.
Đây là một cái hậu quả của một cái bệnh trầm cảm tiềm ẩn chẳng hạn.
Và cái tiêu chuẩn nữa là cái người đó gây nguy hiểm cho người khác.
Hoặc là mất đi các cái mối quan hệ.
Thậm chí là mất việc làm và cái cơ hội nghề nghiệp.
Do bị ảnh hưởng từ những cái hành vi có trong game.
Nếu mà có ít nhất 5 trong số.
Chính các cái triệu chứng mà vừa nêu trên đấy.
Trong khoảng cái thời gian là tiếp xúc với game trong 12 tháng.
Nếu như nghiêm trọng hơn thì không cần đủ 12 tháng.
Người ta cũng có thể kết luận là bệnh lý nghiện game.
Và cần sự trợ giúp chuyên khoa.
Về cái việc quy định cấp mã bệnh cho chứng nghiện game này.
Thì đã nằm trong cái bảng phân loại bệnh quốc tế rất mới.
Gần đây đó là cái phân loại bệnh lần thứ.
11. Cái phân loại bệnh hiện nay.
Đang dùng là cái ICD 10.
Còn cái phân loại lần thứ 11 này sẽ áp dụng từ năm 2022.
Của 194 nước thành viên của Tổ chức Y tế Thế giới.
ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn mười chín
Thì Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã công nhận.
Nghiện game là một loại bệnh tâm thần.
Do những cái hệ quả nghiêm trọng và cần có cái sự can thiệp của y học.
Rõ ràng nghiện game online là một bệnh lý về tâm thần.
Và như bà vừa mới chia sẻ thì tôi hiểu là bản thân người nghiện game.
Thì họ cũng ý thức được là cái việc nghiện game như vậy không tốt.
Và họ cũng có những cái cách để có thể ý thức được việc là sẽ phải giảm.
Nhưng mà bản thân thì rất khó để có thể giảm cái thời gian mà mình tiếp xúc với game, đúng không ạ?
Và có lẽ là nghiện bất cứ cái gì thôi, quá thì cũng đều không tốt.
Với những cái người nghiện game, đặc biệt là game online.
Những cái game mà có liên quan đến yếu tố bạo lực.
Thì cụ thể nó sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào?
Những tác động như thế nào tới tâm sinh lý của người nghiện ạ?
Nghiện các loại game thông thường cũng đã được coi là bệnh lý.
Và cũng đã coi như là rất là có hại nghiêm trọng rồi.
Khi mà người bệnh bị ngăn cản chơi game thì dễ có cái bùng nổ cảm xúc rất là dữ dội.
Ức chế cáu kỉnh, giận dữ, bộc phát cơn kích động bất thường mà không thể lường trước được.
Nhưng nói đến game bạo lực thì nó sẽ còn nguy hiểm hơn nhiều.
Bởi vì game bạo lực có thể gia tăng cái hành vi bạo lực.
Vì trẻ có cái xu hướng là bắt chước cái hành vi trong game.
Đặc biệt là theo cái cơ chế tập nhiễm.
Thì cái hành xử bạo lực tùy tiện trong game lặp đi lặp lại thành thói quen.
Thì khi đó người ta coi nó là bình thường rồi.
Thì dễ có cái xu hướng là hành xử theo game.
Loại bỏ game bạo lực rất là nên được quan tâm.
Chúng ta muốn hạn chế rượu bia thì đồng thời cũng phải có những cái chế tài.
Mà hạn chế những cái cảnh phim sử dụng rượu bia chẳng hạn.
Đấy là người ta muốn nói đến cái cơ chế ảnh hưởng do tập nhiễm.
Và cái câu gần mực thì đen ấy.
Thì cũng là cái lời nhắc nhở có giá trị trong cái việc này.
Rõ ràng là việc mà trẻ nghiện game online.
Đặc biệt là những game có yếu tố bạo lực thì ảnh hưởng không tốt.
Tới hành vi, tới suy nghĩ của người nghiện game.
Và việc mà chúng ta phải loại bỏ những cái game nguy hiểm như thế này.
Trong đời sống xã hội, trên mạng xã hội là điều rất cần thiết.
Rõ ràng là việc nghiện game thì không phải là một hiện tượng đơn lẻ.
Mà đã trở thành một căn bệnh mang yếu tố thời đại.
Và những bậc phụ huynh cần phải lưu ý như thế nào?
Đặc biệt là với những bậc phụ huynh có con nghiện game online, thưa bác sĩ.
Các con vẫn chơi game mà vẫn học giỏi.
Thì điều này là có thật.
100%. Mê chơi game mà không biết điểm dừng thì sớm hay muộn.
Cũng vẫn cứ là đi vào ngõ cụt.
Tương lai nó cũng sẽ rất là nhiều những cái thất bại.
Khi đã đam mê game rồi thì cái thời gian dành cho chơi game sẽ tăng lên.
Thì người nghiện đó, người nghiện game sẽ không thể duy trì được cái đỉnh cao học tập được.
Nghiện game ở người học kém hay ở người học giỏi thì kết cục cũng không mấy là khác nhau.
Phụ huynh cũng vì thế mà không thể phó mặc vào cái tính chất tự diễn biến may rủi cho con mình như vậy được.
Nên là phải phòng bệnh hơn chữa bệnh và đừng giao phó con cho các cái thiết bị điện tử.
Nên tránh hoặc cấm hẳn không cho con em mình tiếp cận game khi mà tuổi còn quá nhỏ.
Ngay khi còn nhỏ thì game thiếu nhi có vẻ như là vô hại.
Nhưng khi đến tuổi trung học thì cái khuynh hướng thích chơi đó tiếp tục được củng cố.
Và khi vào trường đại học, khi mà cái sự kiểm soát của bố mẹ không còn được chặt chẽ như trước nữa.
Thì nghiện game đã trở nên vững chắc cùng với những cái tai họa rất lớn, rất là khó lường.
Nhìn bề ngoài thì có vẻ như mọi thứ đều ổn.
Thế nhưng người nghiện game thì có xu hướng là sẽ ủ rũ, cáu kỉnh, chán nản, thậm chí là cái hành vi hung hăng.
Và đây là hậu quả của suy giảm các cái kỹ năng sống.
Dẫn đến là một cuộc sống sau này có thể độc thân, ăn bám, khó có thể sống độc lập, khó có thể tự kiếm sống được.
Người nghiện game phần lớn có tiềm ẩn về vấn đề sức khỏe tâm thần.
Điển hình là trầm cảm và rối loạn tăng động giảm chú ý.
Thì cái câu hỏi làm thế nào để ngừng lại là không hề dễ trả lời.
Thì các phụ huynh đừng quá vì bận rộn mà buông lỏng cái việc quản lý con em mình.
vâng xin cảm ơn
Xin cảm ơn những phân tích chia sẻ của bác sĩ.
Rõ ràng là sự quan tâm và sự đồng hành của cha mẹ với con cái là điều hết sức cần thiết trong hoàn cảnh này, đúng không ạ?
Làm thế nào để có thể phòng bệnh từ sớm cho trẻ bằng việc là quan tâm và dành nhiều thời gian tích cực ở bên trẻ.
Thì tôi nghĩ đó là cái phương pháp mà chúng ta có thể phòng ngừa tốt nhất những hệ lụy không đáng có từ game online ạ.
một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ trần thị hồng thu đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dạng ạ
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi tiểu mục Thực phẩm sạch hay bẩn.